Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay sang đến ngày mai, hội tụ gió trên cao có xu hướng hoạt động yếu hơn.
Sau đó các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chỉ còn có mưa rào và rông rải rác tại vùng núi.
Ở đồng bằng mưa xảy ra ít hơn với nền nhiệt tăng lên ngưỡng là 25 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ đêm mai, mưa rông có xu hướng tăng trở lại, giúp nền nhiệt giảm nhẹ.
Cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc mạnh.
Ngoài ra, mưa kéo dài từ nhiều ngày trước cũng khiến nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai, mưa cũng giảm đi đôi chút.
Số điểm có mưa vừa mưa to được thu hẹp lại đáng kể nên nhiệt độ cao nhất sẽ tăng lên ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Tuy nhiên, trạng thái giảm mưa sẽ không kéo dài lâu vì đến đêm mai mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Có nơi mưa vừa mưa to đến rất to.
Khiến cho nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Khu vực Trung Bộ tiếp tục là nơi ít mưa nhất trên cả nước.
Trong 2 ngày tới, ngoại trừ Thanh Hóa có mức nhiệt độ dễ chịu hơn đôi chút.
Còn lại từ Nghệ An cho đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ trưa chiều giao động từ 35 đến 38 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 38 độ.
Người dân nơi đây cần tiếp tục đề cao cảnh giác với cháy nổ, cháy rừng có thể xảy ra trong ngày nắng nóng.
Từ khoảng đêm ngày 19, khi chịu ảnh hưởng của hệ thống gây mưa ở Bắc Bộ.
Nắng nóng ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh sẽ giảm đi đáng kể.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong 3 ngày tới vẫn duy trì ít mưa và có nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất ngày đạt ngưỡng là 35 ba mươi tám độ.
Chỉ các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận mức nhiệt độ dễ chịu hơn đôi chút khi giao động từ 33 đến 36 độ.
Về chiều tối, tại đây vẫn cục bộ có thể xuất hiện mưa rông kèm tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Vùng cao Tây Nguyên vẫn đang là thời kỳ chính mùa mưa nên thời tiết đặc trưng ở đây.
Đó là chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cùng với đó có thể kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan trong cơn rông như lốc, sét và gió giật mạnh.
Vào ban ngày trời có nắng gián đoạn nên nhiệt độ phổ biến trong khoảng là từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu tác động chính của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ trung bình nên về chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ban ngày có nắng xen kẽ những khoảng mưa với nhiệt độ ngày đêm trên khu vực.
Phổ biến trong khoảng là từ 24 đến 34 độ.